Các cơ quan chức năng xác định khả năng sản xuất vaccine của các doanh nghiệp trong nước để có biện pháp hỗ trợ phù hợp kịp thời.
Thủ tướng cũng giao Bộ Y tế tìm hiểu kinh nghiệm thử nghiệm lâm sàng vaccine COVID-19 của các nước trên thế giới.
Để đẩy nhanh tiến độ thử nghiệm lâm sàng vaccine Nanocovax nhằm sớm có vaccine trong nước.
Về việc tăng công khai minh bạch trong hoạt động tòa án.
Thì trên báo Kinh tế và Đô thị cũng đã trích phát biểu của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Về việc phải kiên quyết khắc phục cả hai xu hướng hình sự hóa.
Các quan hệ tranh chấp dân sự, kinh tế và xu hướng dân sự hóa.
Các hành vi vi phạm pháp luật hành chính, hành vi phạm tội hình sự.
Phát biểu tại hội nghị triển khai công tác tòa án năm 2021.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc cũng chỉ ra vẫn còn những tồn tại hạn chế.
Nổi lên là thời gian giải quyết nhiều vụ án kinh doanh thương mại.
Yêu cầu tuyên bố phá sản doanh nghiệp còn kéo dài, chất lượng giải quyết chưa cao.
Chưa đáp ứng được yêu cầu của người dân và doanh nghiệp.
Những hạn chế này đã và đang ảnh hưởng trực tiếp tới môi trường đầu tư kinh doanh của nước ta.
Ảnh hưởng tới vị trí xếp hạng của Việt Nam về môi trường đầu tư kinh doanh.
Và chỉ số năng lực cạnh tranh toàn cầu.
Thủ tướng cho rằng chúng ta phải tiếp tục cải cách đổi mới để nền tư pháp Việt Nam phát triển hiện đại.
Bắt kịp với các nền tư pháp tiến bộ trên thế giới.
Hoạt động của tòa án phải có trọng trách bảo vệ công lý, quyền con người, quyền công dân.
Bảo vệ chế độ xã hội chủ nghĩa, lợi ích của nhà nước.
Quyền và lợi ích hợp pháp chính đáng của tổ chức cá nhân.
Mỗi bản án phải là những chuẩn mực pháp lý, chuẩn mực đạo đức, chuẩn mực xã hội.
Có tác dụng giáo dục pháp luật, định hướng hành vi của người dân và của cả xã hội.
Tiếp theo, còn trên báo Lao động đăng.
Tải thông tin là 26 điểm đen ùn tắc giao thông tại Hà Nội đang chờ được xử lý.
Theo đánh giá của các chuyên gia giao thông thì từ nay cho đến cuối năm.
Tình hình ùn tắc giao thông ở thủ đô còn có nhiều diễn biến phức tạp.
Phó Chủ tịch Hiệp hội Vận tải Hà Nội Bùi Danh Liên cho rằng.
Sự gia tăng phương tiện trên địa bàn Hà Nội những năm qua là rất lớn.
Đã khiến ủn tắc giao thông càng trở nên bức bối.
Bên cạnh đó, có một điểm chung ở các cung đường được xem là điểm đen ùn tắc giao thông.
Là hình thức tổ chức giao thông được triển khai hỗn hợp.
Hạ tầng hạn chế lượng phương tiện đổ rồn cục bộ nên để các phương tiện không bị ách tắc.
Các chiến sĩ cảnh sát giao thông thường xuyên phải căng mình điều tiết.
Các công trình xây dựng sửa chữa đường cũng đang là nguyên nhân gây ủn tắc.
Tại nhiều điểm khác nhau, điển hình như tuyến đường Lê Văn Lương.
Và liên quan tới tình hình rét đậm rét hại, báo Công an Nhân dân có thông tin là.
Miền Bắc đang phải trải qua những ngày lạnh nhất kể từ ngày đầu mùa đông.
Đến nay và có nơi đã xảy ra rét đậm rét hại. Trong những ngày này thì trẻ nhỏ và người già mắc bệnh thì phải nhập viện điều trị tăng hơn so với bình thường. Trời rét những ngày này làm gia tăng trẻ nhập viện do cúm A. Chỉ tính từ tháng 10 năm 2020 cho đến đầu tháng 12 năm 2020, Trung tâm Bệnh nhiệt đới trẻ em Bệnh viện Nhi Trung ương đã tiếp nhận 820 trẻ nhập viện vì bị cúm nặng. Đa phần trẻ dưới 3.
trong những ngày này thì trẻ nhỏ và người già mắc bệnh thì phải nhập viện

trời rét những ngày này làm gia tăng trẻ nhập viện do cúm a

tám trăm hai mươi trẻ nhập viện vì bị cúm nặng

không chỉ trẻ nhỏ mà trong những ngày lạnh như hiện nay
người già nhập viện cũng gia tăng

điều trị nội trú một ngày và trong đó thì có khoảng một trăm linh người điều trị